Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong sáng nay tại Bắc Bộ trời có mưa rải rác, trời còn ở ngưỡng se lạnh ở các tỉnh vùng núi Đông Bắc.
Sang đến ngày mai thì vẫn có thể xảy ra rải rác vào đêm và sáng, và ban ngày mưa giảm hơn.
Nhiệt độ trưa chiều có thể tăng lên mức là 30 ba mươi ba độ.
Riêng tại khu vực như là Điện Biên, Sơn La có thể xuất hiện nắng nóng với nhiệt độ ban trưa tăng lên mức là 36 đến 38 độ.
Lùi xuống Trung Bộ, tại Thanh Hóa và Nghệ An sẽ có mưa nhỏ rải rác trong đêm nay.
Giúp cho nắng nóng tại đây suy giảm cùng nền nhiệt độ chỉ dao động ở mức là 24 đến 35 độ.
Phần từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi vẫn sẽ có nắng nóng với nền nhiệt độ trưa chiều đạt ngưỡng là 35 ba mươi 38 độ, có nơi còn cao hơn.
Người dân tại đây nên chủ động có các biện pháp tránh nắng và bổ sung vitamin để đảm bảo sức khỏe.
Phần còn lại thuộc khu vực Nam Trung Bộ, mức nhiệt độ tiếp tục ổn định trong ngưỡng là 32 đến 35 độ.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết vẫn đặc trưng mùa khô nên tiếp tục có nắng nóng.
Trên diện rộng và ít mưa, nhiệt độ ban trưa tại đây ở mức là 34 đến 37 độ.
Riêng một số nơi tại khu vực miền Đông Nam Bộ như Bình Phước hay Tây Ninh, nhiệt độ có thể vượt ngưỡng 37 độ.
Nắng nóng dự báo sẽ còn kéo dài tại khu vực này nên người dân cần đề phòng các hiện tượng chập nổ điện.
Ở khu dân cư đông đúc.
Đến với thời tiết trên biển, tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều phổ biến không mưa.
Ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ. Nên nhiệt độ tại cả hai khu vực này sẽ không vượt quá mức.
Là 34 độ.
Khu vực thủ đô Hà Nội, nhiều mây, đêm và sáng có mưa rải rác, gió đông nam đến đông cấp 2, nhiệt độ 24 đến 30 độ.